Liên quan đến sự việc hàng loạt xe ô tô quanh hồ Linh Đàm bị đâm thủng lốp khiến cho nhiều người dân bức xúc.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã tìm ra thủ phạm là Hồ Ngọc Toàn, nhân viên bãi xe HH Linh Đàm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và thương mại Hoàng Lan. Toàn đã vừa bị tạm giữ về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Quá trình đấu tranh, vụ án bước đầu được làm rõ Toàn và Nguyễn Thị Lan là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ.
Và Thương mại Hoàng Lan kinh doanh hoạt động trông giữ xe máy ô tô quanh khu trung cư HH Linh Đàm.
Có quan hệ tình cảm và sinh sống với nhau như vợ chồng. Trước đó Toàn được Lan cho làm quản lý tuần tra bãi trông giữ xe máy, ô tô trung cư HH Linh Đàm.
Vào cuối năm 2022, công ty của Nguyễn Thị Lan không được cơ quan chức năng gia hạn giấy phép trông giữ xe máy ô tô.
Nhưng thực tế doanh nghiệp vẫn tiếp tục hoạt động trông giữ xe máy ô tô tại địa bàn trung cư HH Linh Đàm.
Trước thời gian xảy ra vụ án, Lan không cho Toàn làm quản lý tuần tra bãi sông giữ xe máy.
Và bực tức vì điều này, Toàn đã đâm thủng lốp ô tô xung quanh Hồ Linh Đàm để Lan phải đền bù tiền cho khách.